Nhằm khơi dậy hứng thú, niềm đam mê đọc sách, từ đó khuyến khích thúc đẩy phong trào đọc trong thế hệ trẻ.
Hình thành thói quen và phương pháp, kỹ năng đọc sách cho học sinh sinh viên.
Một yếu tố quan trọng góp phần phát triển văn hóa đọc trong nhà trường và cộng đồng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phát động cuộc thi Đại sứ Văn hóa đọc năm hai nghìn.
Bắt đầu từ hồi đầu năm nay và vào ngày hôm qua, lễ tổng kết trao giải đã được diễn ra tại Hà Nội.
Đại học và học viện tham gia. Con số này cao hơn rất nhiều so với năm 2019.
Cho thấy sức hút và giá trị lan tỏa của cuộc thi ngày càng lan rộng và phát triển.